Hơn 110 dòng xe ô tô cả nhập khẩu và sản xuất trong nước sẽ được điều chỉnh giá tính lệ phí trước bạ.
Đó là nội dung đáng chú ý tại quyết định số 1112 do Bộ Tài chính vừa ban hành.
Đối với ô tô, quyết định đã điều chỉnh giá tính lệ phí trước bạ của 70 dòng xe ô tô chở người từ 9 người trở xuống nhập khẩu.
Đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước chở người từ 9 người trở xuống cũng điều chỉnh với 44 dòng xe.
Ngoài ra còn hai dòng xe ô tô bán tải pick-up, tải van nhập khẩu và ba dòng xe ô tô bán tải tải van sản xuất lắp ráp trong nước.
Theo bảng giá mới thì phí trước bạ nhiều dòng ô tô có mức giảm từ 25 triệu lên tới khoảng 77 triệu đồng.